Sau bữa ăn trưa tại trường, 5 học sinh trường tiểu học Võ Thị Sáu, phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã phải nhập viện vì nghi ngộ độc thực phẩm.
Trong đó một em đã ổn định sức khỏe và ra viện, 4 em học sinh còn lại đang trong quá trình điều trị và theo dõi.
Danh tính 4 em học sinh đang được điều trị tại bệnh viện gồm Nguyễn Hà Vi 11 tuổi, Cao Khánh Linh 10 tuổi, Nguyễn Lý Cao Linh 10 tuổi và Doãn Trung Kiên 10 tuổi. Lúc là 1:30.
Cô giáo là gọi cho em thì em bắt đầu em gọi lại cho mẹ hỏi cháu thì để cho cháu lên bệnh viện. Nhưng em cũng ở bên mãi ở bên Đồng Đăng em mới về.
Trước đó vào khoảng 13 giờ trưa cùng ngày, năm học sinh khối lớp 5 của trường tiểu học Võ Thị Sáu, thành phố Hạ Long đã có biểu hiện ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm trưa tại trường.
Nhóm trẻ có biểu hiện đau bụng, nôn ra thức ăn và được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh cấp cứu.
Các bác sĩ khoa nhi tại đây đã khẩn trương thăm khám.

Xong bốn bạn này vào trong khoa thì đều với tình trạng là nó không còn nôn nữa.
Mạch huyết áp thì vẫn trong giới hạn bình thường.
Thì sau 2-3 tiếng điều trị thì hiện tại là các bạn ấy ổn.
Không bạn nào còn nôn nữa, cũng không có đi dấu hiệu đi ẻ lỏng.
Mạch huyết động thì ổn.
theo các bạn các bạn có thể nhận được bệnh viện
Các giáo viên của trường vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Học sinh của trường đã dùng bữa trưa là đồ ăn được nấu sẵn do một công ty bên ngoài cung cấp cho trường.
Gồm các món trứng tráng, khoai tây và cà rốt xào, cá rán, canh rau ngót và thịt nạc.
Năm phút sau ăn, nhóm trẻ có biểu hiện ngộ độc và phải nhập viện.
Đơn vị cung cấp thức ăn cho trường được xác định là công ty cổ phần thương mại thực phẩm Megatech Quảng Ninh.
Có trụ sở đặt tại khu đô thị Cao Xanh, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.